Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội, trong tuần qua, số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn tiếp tục giảm.
7 tuần liên tiếp, số ca mắc có xu hướng giảm, thành phố đã cơ bản khống chế được dịch bệnh.
Trong tháng 11, bình quân thành phố ghi nhận hơn 800 ca mắc sốt xuất huyết một tuần.
Tuy nhiên đến thời điểm này, số ca mắc đã giảm đến 50%.
Tích lũy từ đầu năm đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 11.852 ca mắc sốt xuất huyết, không có trường hợp tử vong.
Dù từ ngày mùng 2 đến mùng 8 tháng 12, toàn thành phố chỉ ghi nhận 359 ca mắc.
Tuy nhiên, kinh nghiệm chống dịch hàng năm cũng cho thấy số ca nặng tử vong do sốt xuất huyết thường rơi vào cuối vụ dịch.
Vì thế, ngành y tế Hà Nội khuyến cáo người dân không được chủ quan với dịch bệnh.
Cần chủ động vệ sinh môi trường, diệt loang quăng xung quanh khu vực mình sinh sống.
Và lưu ý khi đi ngủ cần nằm màn để tránh bị muỗi đốt.